Sinh năm 1989, không may mắn như bạn bè cùng trang lứa, chàng trai Lê Ngọc Sang với pháp danh Thiện Quy.
Bị khuyết tật vận động, hở hàm ếch, mưu sinh bằng nghề bán vé số tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng, chàng trai ấy đã vượt qua khó khăn về sức khỏe, về điều kiện vật chất để hoàn thành quãng đường đi bộ 2.000 km.
Kêu gọi mọi người ăn chay hướng thiện.
Và điểm dừng chân cuối cùng của Sang là trung tâm điều phối ghép tạng quốc gia để được thực hiện một ước nguyện vô cùng đặc biệt.
Ước nguyện được hiến toàn bộ tạng cho y học, cho mọi người.
Những câu nói không được tròn vành, những bước chân nặng nhẹ không đều với đôi dép đã mòn.
Mấy ai biết rằng.
Chàng trai bé nhỏ mang trong mình sự khiếm khuyết là thế, nhưng đã đi bộ qua 24 tỉnh thành phố để kêu gọi mọi người làm việc thiện nguyện.
Km, quãng đường ấy không chỉ dài mà còn biết bao nguy hiểm.
Thế nhưng 282 ngày qua, Sang chưa từng có ý định từ bỏ.
Hành trang đi đường của Sang.
Chỉ là một chiếc ba lô cũ, hai bộ quần áo và một chiếc máy sấy để những hôm trái gió trở trời.
Sang dùng làm vơi đi sự nhức mỏi đôi chân không được lành lặn của mình.
Và hành trang quan trọng nhất của Sang là một ý chí kiên cường, một trái tim không khuyết tật.
Sang đã quyết định sau khi hoàn thành hành trình xuyên Việt, lan tỏa việc thiện nguyện.
Sang tới Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia hiến tặng toàn bộ tạng.
Với hy vọng sẽ mang lại cuộc đời mới cho nhiều người khác.
Và cho đến khi được đặt bút ký vào tờ đơn xin hiến tặng.
Sang không giấu nổi niềm vui. Vui là mình đã được mình đã giúp được người rồi, đã giúp được mình rồi và giúp được xã hội rồi. Thế là vui lắm rồi rồi đó. Không có gì vui hơn nữa. Mình cũng là một công dân của xã hội mà mình còn bị khuyết tật cho nên là mình muốn làm cái điều gì đó tốt hơn tí nữa. Thì mình nghĩ là đây là một điều quá tuyệt vời, tại vì một cái người, một em Sang, một cái người khuyết tật có một cái nghị lực phi thường như thế, đi bộ 282 ngày đi và rất là có cái mong muốn là sẽ dùng chính cái thân thể của mình để cứu giúp người khác. Thế một cái người khuyết tật mà còn có thể có những cái suy nghĩ tốt đẹp được như thế thì lý do gì chúng ta là những cái người lành lặn và những cái người khỏe mạnh mà lại chúng ta không thể làm được nhiều hơn.
Được biết, anh Lê Ngọc Sang là người thứ ba hoàn thành hành trình xuyên Việt để đăng ký hiến tạng.
Với các y bác sĩ tại Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Ai cũng không khỏi xúc động.
Khi được đón tiếp chàng trai bé nhỏ với tấm lòng rộng lớn Lê Ngọc Sang.
Sang là một trường hợp đặc biệt.
Bạn đã nỗ lực một mình với cái tâm nguyện cháy bỏng.
Để có thể góp phần làm lan tỏa những cái giá trị cao đẹp trong cuộc sống.
Điều đó cho thấy rằng bất kỳ ai trong xã hội này cũng có thể làm được những cái việc tử tế như vậy.

Một tấm lòng, một trái tim.
Chàng trai khuyết tật Lê Ngọc Sang đã cho chúng ta thấy những điều đẹp đẽ trong cuộc đời.
Cho đi là còn mãi, nếu không cũng chỉ là cát bụi.